Tại Cần Thơ, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo khoa học công tác.
Thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới cho các học viện trực thuộc.
Ban tuyên giáo và các trường chính trị của các tỉnh phía Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu phân tích tính tất yếu của việc thực hiện nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị.
Làm rõ nội dung, phương thức, chủ thể tham gia bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới của nước ta.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng về những vấn đề nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đối với các cơ quan thông tin báo chí trên địa bàn và đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên.
Cộng tác viên dư luận xã hội các cấp, hướng dẫn tăng cường công tác tuyên truyền thông tin tích cực.
Trên hệ thống thông tin đại chúng, Internet và mạng xã hội.